Tối ngày hôm qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An xác nhận thông tin trên địa bàn vừa xảy ra một vụ cướp ngân hàng.
Thông tin ban đầu cho biết sự việc xảy ra vào khoảng 16 giờ cùng ngày.
Một đối tượng đã xông vào một chi nhánh ngân hàng đóng trên địa bàn phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An để cướp.
Tuy nhiên, vụ cướp không thành công, hiện cơ quan chức năng đang trích xuất camera để truy bắt đối tượng.